Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 4, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ tiến hành khảo sát về lao động, tiền lương và mức sống, chi tiêu của người lao động tại 18 tỉnh thành để có cơ sở cho việc điều chỉnh tăng lương tối thiểu vùng vào năm sau, năm 2024.
Thời gian qua có rất nhiều ý kiến trái chiều về việc xác định mức lương tối thiểu hay mức sống tối thiểu, nhất là trong mỗi kỳ điều chỉnh lương.
Và trên cộng đồng mạng thì việc khó hay dễ xác định mức sống tối thiểu cũng đang nhận được nhiều sự quan tâm, đặc biệt trong bối cảnh gia tăng các khoản phí đời sống hàng ngày thì việc thay đổi mức lương tối thiểu đang được kỳ vọng sẽ hỗ trợ và nâng cao đời sống cho người lao động.
Lần điều chỉnh mức lương gần đây nhất được thực hiện vào đầu năm 2020. Trong đó, lương tối thiểu vùng 1 cao nhất trong 4 vùng là 4,42 triệu đồng.
Tuy nhiên, theo khảo sát của Trung tâm Nghiên cứu Quan hệ Lao động.
Mức lương này đáp ứng chưa đến 95% mức sống thấp nhất và chỉ bằng 59% lương đủ sống.
Còn theo tính toán của Viện Công nhân và Công đoàn.
Riêng năm 2021, khoảng cách giữa lương và mức sống tối thiểu tiếp tục nới hơn 10%.
Đây cũng là vấn đề nhận được nhiều chia sẻ của cư dân mạng.
Bởi thực tế, lương của nhiều người lao động không đủ đáp ứng cuộc sống tối thiểu.
Lương cơ bản thực sự giờ quá thấp.
Đại học mới ra trường, lương có 4 triệu.
Thì không biết có đủ ăn ba bữa không, chứ chưa nói tới dư giả để làm bất kỳ vấn đề gì.
Mức lương tối thiểu hiện nay thì người lao động chỉ đủ sống tối thiểu cho nhu cầu cơ bản nhất như đủ 3 bữa ăn mỗi ngày.
Lương tối thiểu, lương cơ bản hiện nay quá thấp so với thực tế.
Nhưng nhiều doanh nghiệp lại dựa vào mức lương này để đóng bảo hiểm xã hội.
Vừa gây thất thu ngân sách, vừa gây bất lợi chế độ của người lao động.
Khái niệm nhu cầu sống tối thiểu lần đầu được quy định tại Điều 91.
Bộ luật Lao động 2012.
Đi kèm với mục tiêu lương tối thiểu phải đảm bảo nhu cầu sống thấp nhất của người lao động.
Làm công việc đơn giản nhất và gia đình.
Hàng năm, chính phủ sẽ công bố lương tối thiểu vùng dựa trên sự tư vấn của Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Trong đó, mức sống tối thiểu là cơ sở quan trọng để xây dựng lương tối thiểu.
Thế nhưng hiện cách tính mức sống tối thiểu hiện đang nhận được nhiều ý kiến trái chiều.
Theo tính toán của tổ kỹ thuật thuộc Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Mức sống tối thiểu một tháng được tính gồm các chi phí.
Cho lương thực, thực phẩm, rổ hàng hóa gồm 53 món hàng.
Nhóm phi lương thực thực phẩm, áo quần, đi lại, giải trí.
Nuôi một con nhỏ, nhà ở và chỉ số giá tiêu dùng CPI.
Trong đó, cơ cấu phần trăm giữa nhóm lương thực thực phẩm và phi lương thực thực phẩm là.
4852. Hiện đại diện các bên trong Hội đồng Tiền lương Quốc gia vẫn chưa thống nhất được các thông số.
Cũng như tranh luận gay gắt về sổ hàng hóa.
Trên cộng đồng mạng, cách thức tính này cũng đã và đang nhận được nhiều ý kiến.
Tôi thấy hiện nay tính bình quân một người trưởng thành, tiền cơm ăn, nước uống 3 bữa tầm 70.000 một ngày.
Tiền trọ trung bình 1,5 triệu đồng một người một tháng, các chi phí phát sinh như đi lại, mạng internet.
Thuốc men, quần áo, đồ dùng, sửa chữa, bảo trì, bạn bè, trung bình 1 triệu một tháng.
Tổng cộng mất khoảng 4,6 triệu đồng một tháng cho mức ăn no mặc ấm cho một người trưởng thành độc thân ở trọ.
Chưa nói chuyện dư giả cho bản thân hay nuôi con.
Cách tính lương tối thiểu.
Không phản ánh được tình hình giá thực tế trong cuộc sống hiện nay. Nếu nói giá nhà ở 400.000 đồng một tháng.
Thì chắc phải lên vùng cao và khá hẻo lánh thì mới có thể có giá đó.
Chứ vùng cao mà làm du lịch thì không chắc 400.000 đồng thuê được nhà.
Trước năm 2020, tiền lương tối thiểu thường được tăng mỗi năm từ 5 đến 7%.
Thế nhưng do ảnh hưởng của Covid-19 nên lương tối thiểu vùng 2021 đã không tăng.
Vì vậy, năm 2022, việc tăng lương tối thiểu vùng đang được kỳ vọng sẽ được thực hiện.
Nhằm đáp ứng mức sống tối thiểu của người lao động hiện nay.
Điều quan trọng hiện nay là tìm ra phương án phù hợp, vừa đảm bảo quyền lợi cho người lao động.
Nhưng cũng tránh cú sốc cho doanh nghiệp.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng mong muốn cần điều chỉnh chi phí sinh hoạt hiện nay.
Bởi có như vậy, lương tối thiểu và mức sống tối thiểu mới có sự cân bằng.
Lương tối thiểu là một phần, nhưng quan trọng là chỉ số giá cả sinh hoạt ổn định.
Lương tối thiểu tăng mà giá cả hàng hóa cũng tăng thì không đủ sinh hoạt.
Vấn đề không nằm ở lương mà là trượt giá quá cao.
Lương tăng mà giá cả cứ tăng từng ngày, từng năm thì không tương xứng.
Thêm nữa là chỉ số trượt giá không phản ánh đúng thực tế.
Hội đồng tiền lương nên thảo luận công thức tính, chứ không phải là con số cụ thể.
Vì trong khi đang tranh luận về mặt con số thì ở ngoài kia giá các mặt hàng đã tăng từng ngày rồi.
Chỉ cần cố định được công thức tính hàng quý hoặc hàng năm.
Các thông tin đầu vào được cập nhật thì chúng ta sẽ có được con số cụ thể.
Trong 2 năm gần đây.
Lỡ hẹn đã khiến mức lương tối thiểu hiện được cho là rất thấp.
Trong khi đó, việc xác định mức sống tối thiểu đang gây ra nhiều tranh cãi.
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn về vấn đề này trên fanpage truyền hình.